Israel vào cuối tuần qua đã tiến hành các cuộc không kích gần thành phố Homs do chính phủ Syri kiểm soát.
Quân đội Israel tuyên bố động thái này nhằm đáp trả vụ bắn tên lửa của Damas.
Các cuộc không kích của Israel xuất phát từ khu vực đông bắc thủ đô Beirut của Liban.
Với mục tiêu nhằm vào một số điểm lân cận thành phố Homs, cách Liban khoảng 20 km.
Lực lượng phòng không của Syria đã đánh chặn một số tên lửa và đã có một số tổn thất vật chất.
Trong tuyên bố vài giờ sau đó, quân đội Israel xác nhận Tel Aviv đã tiến hành các cuộc không kích.
Nhằm vào một khẩu đội phòng không ở Syria nhằm phản ứng vụ phóng tên lửa phòng không từ Syria vào lãnh thổ Israel.
Ngoài ra, các máy bay phản lực của Israel cũng đã tấn công các mục tiêu bổ sung trong khu vực.
Và tên lửa phòng không của Syria đã phát nổ trên không trung, song chưa ghi nhận thương vong.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syria cho biết khu vực trong mục tiêu tấn công ở vùng nông thôn phía đông bắc thành phố Homs.
Là nơi đặt nhiều kho chứa vũ khí.
Kể từ khi cuộc xung đột ở Syria nổ ra vào năm 2011 đến nay, Israel đã tiến hành hàng trăm cuộc không kích.
Vào lãnh thổ quốc gia Trung Đông này, chủ yếu nhằm vào các mục tiêu có liên hệ với Iran.
Các tay súng Hezbollah cũng như các vị trí của quân đội Syria.
Bạo loạn tại Pháp đã lan sang thành phố Lausanne của Thụy Sĩ và cảnh sát nước này cho biết.
Là họ đã bắt giữ 7 người.
Trong đêm ngày hôm qua, 6 trong số đó là trẻ vị thành niên.
Cảnh sát Thụy Sĩ cho biết do bị kích động trước các cuộc biểu tình bạo lực tại Pháp.
Hơn 100 thanh thiếu niên đã tập trung tại trung tâm thành phố Lausanne và phá hoại nhiều cơ sở kinh doanh.
Những người bị bắt giữ nằm trong độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi, gồm ba người phụ nữ gốc Bồ Đào Nha.
Bosnia và Somali, cùng với ba nam giới gốc Georgia, Serbia và Thụy Sĩ.
Bạo lực bắt đầu nổ ra tại thành phố nói tiếng Pháp này trong đêm ngày 1 tháng 7.
Sau một số lời kêu gọi trên mạng xã hội.
Khoảng 50 sĩ quan cảnh sát đã được triển khai và không ghi nhận thương vong.
Nhà chức trách đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Trong khi đó, nước Pháp đã trải qua đêm thứ năm liên tiếp xảy ra bạo loạn sau vụ cảnh sát bắn chết.
Một thiếu niên 17 tuổi do người này không tuân thủ hiệu lệnh khi tham gia giao thông.
Nằm ở trung tâm Địa Trung Hải, Tunisia là một trong những điểm trung chuyển phổ biến nhất.
Đối với hoạt động nhập cư bất hợp pháp vào châu Âu.
Mặc dù chính quyền Tunisia đã áp dụng nhiều biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt để ứng phó với tình trạng trên.
Nhưng số lượng người nhập cư bất hợp pháp từ nước này đến Italia vẫn gia tăng.
Và trong diễn biến mới nhất thì lực lượng chức năng nước này đã ngăn chặn 65 vụ nhập cư bất hợp pháp.
Nhằm vượt Địa Trung Hải để đến Italia.
Thông báo được đăng trên trang Facebook của lực lượng vệ binh quốc gia Tunisia nêu rõ.
Lực lượng bảo vệ hàng hải của Tunisia đã ngăn chặn những nỗ lực nhập cư bất hợp pháp.
Từ ngày 27 đến ngày
Tháng 6 vừa qua và giải cứu 2.068 người nhập cư bất hợp pháp.
Khỏi những chiếc thuyền bị chìm trong các hoạt động này.
Các đơn vị thuộc lực lượng vệ binh quốc gia Tunisia đã ngăn chặn 47 trong số các vụ việc nêu trên.
Ở khu vực ngoài khơi tỉnh duyên hải phía đông Mahdia và tỉnh Sfax phía đông nam nước này.
Trong khi 18 vụ nhập cư bất hợp pháp khác bị ngăn chặn ở ngoài khơi bờ biển phía đông bắc Tunisia.
Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, lượng người di cư đến các bờ biển của Italia tăng mạnh.
Với hơn 60.000 người.
Từ đầu năm, tăng 133% so với cùng kỳ năm 2022, trong đó khoảng 50% đến từ Tunisia.
Số người còn lại đến từ Libya và Thổ Nhĩ.
Kỳ. Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC đã kêu gọi cần có các biện pháp chung để tránh các vụ đốt kinh Koran tái diễn.
Tuyên bố được đưa ra vài ngày sau khi một đối tượng đã đốt kinh Koran bên ngoài đền thờ Hồi giáo.
Lớn nhất ở thủ đô Stockholm của Thụy Điển.
Tổ chức gồm 57 nước thành viên.
Đã tổ chức cuộc họp bất thường tại trụ sở ở thành phố Jeddah của Ả Rập Xê Út.
Nhằm phản ứng về vụ đốt kinh Koran vào ngày 28 tháng 6 vừa qua.
Theo tuyên bố được đưa ra sau cuộc họp, OIC đã hối thúc các nước thành viên áp dụng các biện pháp chung.
Và thống nhất để ngăn các vụ xúc phạm kinh Koran tái diễn.
Tổng thư ký OIC nhấn mạnh cần gửi đi một thông điệp rõ ràng rằng hành vi xúc phạm kinh Koran.
Không chỉ là những vụ bài Hồi giáo thông thường, đồng thời cần liên tục nhắc nhở cộng đồng quốc tế.
Về việc áp dụng luật pháp quốc tế, trong đó nghiêm cấm mọi chủ trương gây thù hận tôn giáo.
Trong khi đó, vào ngày 1 tháng 7, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên án vụ một người tị nạn.
Iraq ở Thụy Điển đốt bản sao của kinh Koran, đồng thời nhấn mạnh phải có biện pháp ngăn chặn hiện tượng bài Hồi giáo.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio được dự đoán có thể tiến hành cải tổ nội các vào mùa hè hoặc là muộn hơn.
Và giải tán Hạ viện để tiến hành một cuộc bầu cử trước thời hạn, sớm nhất là vào mùa thu.
Theo dự đoán của ông Toshiaki Endo, Chủ tịch Đại hội đồng của Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền.
Thủ tướng Nhật Bản sẽ cải tổ nội các và ban lãnh đạo LDP trong tháng 8 hoặc tháng 9 tới.
Về sự hợp tác bầu cử giữa LDP và Đảng Công minh, đối tác liên minh của mình.
Ông Endo đã đề cập đến kế hoạch của LDP để hỗ trợ ứng cử viên của đảng Công minh.
Ở khu vực bầu cử số 14 Saitama trong cuộc bầu cử hạ viện tiếp theo.
Đổi lại, LDP sẽ lần lượt tìm kiếm sự hỗ trợ của đảng Công minh ở những khu vực bầu cử khác.
Theo kênh truyền hình Al Arabiya và hãng thông tấn Tasnim của Iran.
Ai Cập và Iran sẽ nối lại các chuyến bay thẳng giữa Tehran và Cairo trong vòng 45 ngày tới.
Hai bên đã tổ chức các cuộc đàm phán vào tuần trước để nối lại hoạt động du lịch giữa hai nước.
Đồng thời khẳng định thêm rằng một phái đoàn của Bộ Du lịch Ai Cập dự kiến sẽ sớm đến thăm Tehran.
Được biết, các cuộc đàm phán song phương về du lịch đã được Iraq làm trung gian.
Thông tin trên được đưa ra trong bối cảnh quan hệ giữa Ai Cập và Iran đang có dấu hiệu tan băng trong những tháng gần đây.
Vào cuối tháng 5 vừa qua, lãnh tụ tối cao của Iran, ông Ayatollah Ali Khamenei, tuyên bố rằng quốc gia Hồi giáo này.
Hoan nghênh việc khôi phục quan hệ với Ai Cập, vốn đã bị cắt đứt kể từ cách mạng Hồi giáo năm 1979.
Trước đó 2 tháng, Ai Cập cũng đã nới lỏng các yêu cầu về thị thực du lịch đối với công dân Iran.
Cho phép cấp thị thực tại cửa khẩu quốc tế đối với du khách Iran muốn thăm khu vực Nam Sinai của Ai Cập.
Vào giữa tháng 3, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi đã hoan nghênh thỏa thuận giữa Iran và Ả Rập Xê Út.
Nhằm nối lại quan hệ ngoại giao song phương, đánh giá đây là một bước quan trọng nhằm tháo gỡ những căng thẳng trong khu vực.
Đồng thời bày tỏ hy vọng Tehran sẽ theo đuổi một chính sách có cân nhắc đến các mối quan tâm chính đáng của những quốc gia trong khu vực.
Ít nhất 12 người thiệt mạng và cuộc sống của nhiều cư dân bị ảnh hưởng tiêu cực do mưa lớn cũng như các sự cố liên quan đến lũ lụt ở bang Gujarat, miền Tây của Ấn Độ trong những ngày qua.
Giới chức trách đã tiếp nhận thông tin về việc có nhiều ngôi nhà và cây cầu bị sập khi mực nước các con sông tại bang Gujarat tiếp tục dâng cao lên mức nguy hiểm do mưa không ngớt.
Các hoạt động cứu hộ và cứu nạn được triển khai tại những khu vực bị ảnh hưởng do lũ.
Ngoài ra, chính quyền địa phương đã yêu cầu người dân sống tại các khu vực trũng thấp di rời đến nơi an toàn hơn.
Trong khi đó, mưa cũng tiếp tục trút xuống nhiều khu vực khác của Ấn Độ, chủ yếu là các vùng đồi núi ở hai bang Himachal Pradesh và Uttarakhand, miền Bắc của nước này.
Thái Lan đã ghi nhận 48 trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ vào tháng 6 vừa qua, tăng gấp hơn 2 lần so với tháng 5.
Tất cả 48 trường hợp được xác nhận vào tháng 6 đều là nam giới.
Gồm 41 người Thái Lan và 7 người nước ngoài, trong đó có 22 người cũng bị nhiễm HIV và đều có mối quan hệ đồng tính.
Mặc dù không có bệnh nhân nào trong tình trạng nghiêm trọng hoặc tử vong, song các chuyên gia khuyến nghị nên thực hành tình dục an toàn và tránh quan hệ tình dục với người lạ. แน ว ทา ง การ รั กษาเ ป็ นการ ให้ยา ตาม อากา ร และ ใช้ ยา รั กษา โร ค ฝี ดาษค น เ พ ราะใน ไทย
Các triệu chứng của bệnh đậu mùa khỉ sẽ xuất hiện trong vòng 21 ngày sau khi tiếp xúc gần với người bị nhiễm bệnh, bao gồm mụn nước trên bộ phận sinh dục, miệng và các bộ phận khác của cơ thể.
Các triệu chứng khác bao gồm đau đầu và đau cơ.
Kể từ trường hợp đầu tiên mắc bệnh đậu mùa khỉ được phát hiện ở Thái Lan vào tháng 7 năm ngoái thì đã có thêm 91 trường hợp được ghi nhận và tỷ lệ lây nhiễm tại quốc gia này đang gia tăng đều đặn.